Theo thống kê của Bộ Y tế, mỗi năm Việt Nam có 8.000 đến 10.000 trẻ em chào đời mắc bệnh tim bẩm sinh.
Trong đó có 50% số trẻ mắc bệnh rất nặng và chỉ 5 trẻ được phẫu thuật.
Và thậm chí tại các tỉnh vùng cao, tỷ lệ này còn cao hơn.
Do vậy, việc các đơn vị y tế tuyến cuối tiến hành những đợt khám sàng lọc tim bẩm sinh cho trẻ em ở vùng cao.
Giúp phát hiện sớm, điều trị kịp thời là điều hết sức cần thiết.
Với cương vị là một bệnh viện đầu ngành về chuyên khoa tim mạch trên khắp cả nước.
Đồng thời là bệnh viện tuyến cuối về bảo hiểm y tế.
Hàng năm, Bệnh viện Tim Hà Nội đã chủ động tổ chức rất nhiều chương trình khám sàng lọc.
Phát hiện sớm tim bẩm sinh với quy mô trải dọc đất nước để hỗ trợ phát hiện và điều trị kịp thời loại bệnh lý này.
Chúng tôi trong những năm vừa qua phối hợp với các y tế cơ sở.
Tổ chức rất nhiều chuyến đi xuống cộng đồng, thậm chí là xuống những vùng sâu vùng xa.
Với mục đích là làm sao để phát hiện sớm và điều trị kịp thời cho các em bé.
Các em bé mắc tim bẩm sinh đã là một điều không may mắn rồi.
Thì cũng mong muốn là không để các em chịu một cái sự thiếu may mắn lần thứ hai.
Đấy là bị phát hiện muộn và không điều trị được.
Bệnh tim bẩm sinh ở trẻ có thể biểu hiện khi trẻ đã lớn hơn một chút.
Khi đó trẻ thường bị ho, thở khò khe, lặp lại liên tục nhiều lần, thở gấp.
Biểu hiện lồng ngực bị rút lõm khi hít vào, kèm theo viêm phổi.
Trẻ em bị tim bẩm sinh thường còi cọc, chậm lớn.
Có những trẻ xanh xao, môi, ngón chân, đầu ngón tay có dấu hiệu bầm tím và tím đậm.
Khi khóc hoặc giận, trẻ hay đổ mồ hôi lạnh. Thì những cái dị tật mà hay gặp nhất đấy là thông liên thất, thông liên nhĩ, tứ chứng Fallot, còn ống động mạch. Ngoài ra thì còn rất là nhiều những cái dị tật tim bẩm sinh khác.
Nhờ những chương trình khám sàng lọc như vậy, nhiều trẻ em đã được phát hiện bệnh từ sớm.
Như trường hợp em Sùng A Tơi sinh năm 2004.
Qua chương trình khám sàng lọc tim.
Bẩm sinh đã phát hiện bệnh và có cơ hội được phẫu thuật miễn phí.
Để có thể sớm có được sức khỏe bình thường, phát triển toàn diện như bạn bè đồng trang lứa.
Bé Tơi là một bé cũng đã được phát hiện bệnh từ trước đây một thời gian.
Tuy nhiên là cái thời điểm phát lệnh cũng đã rất là muộn.
Và cách đây 6 tháng thì chúng tôi cũng đã tiến hành làm thông tim cho cháu ở dưới bệnh viện Tim Hà Nội.
Để đo áp lực động mạch phổi và kháng lực động mạch phổi xem còn chỉ định mổ hay không.
Tuy nhiên vào thời điểm đó.
Áp lực động mạch phổi như kháng lực động mạch phổi của bé nó rất là cao.
Chính vì thế nên chúng tôi đã phải cho dùng thuốc để điều trị để hạ cái áp lực động mạch phổi xuống.
Đối với các trường hợp trẻ em nghèo được phát hiện mắc bệnh lý tim bẩm sinh.
Qua các chương trình khám sàng lọc như thế này.
Bên cạnh việc liên hệ và hỗ trợ hoàn thiện hồ sơ xin trợ giúp.
Gia đình các em cũng sẽ được hỗ trợ về chi phí phẫu thuật cho các bệnh nhi này.